Huyện Củ Chi, thành phố Hồ Chí Minh đã xác định phát triển sản phẩm nông nghiệp công nghệ gắn với phát triển hợp tác xã kiểu mới.
Tạo ra những bước phát triển tốt hơn cho nông nghiệp là nhiệm vụ hàng đầu.
Đến nay, huyện Củ Chi đã thành lập được 33 hợp tác xã hoạt động lĩnh vực nông nghiệp.
Và đã ứng dụng khoa học kỹ thuật mới vào quá trình sản xuất, nâng cao chất lượng sản phẩm, đáp ứng nhu cầu thị trường.
Đi đôi với việc thành lập hợp tác xã mới, huyện Củ Chi, tp Hcm đã thành lập 77 tổ hợp tác.
Với 1.355 thành viên, mô hình hợp tác chủ yếu dưới hình thức câu lạc bộ khuyến nông.
Tổ chức các buổi học tập kinh nghiệm sản xuất, hỗ trợ nhau trong kỹ thuật canh tác, vốn và tiêu thụ sản phẩm.
Để đẩy mạnh mô hình phát triển kinh tế tập thể trong thời gian tới, huyện Củ Chi tăng cường các buổi đối thoại.
Với các xã viên hợp tác xã trên địa bàn nhằm đánh giá tình hình, thực trạng hoạt động của các hợp tác xã.
Trên cơ sở đó đề ra các biện pháp cụ thể để tháo gỡ những khó khăn vướng mắt mà hợp tác xã đang gặp phải.
Đồng thời xây dựng hợp tác xã phát triển, nâng cao thu nhập cho xã viên và đóng góp vào sự phát triển kinh tế của địa phương.